Nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, ngày 7 tháng 9 tại thủ đô Moscow, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm đường bay Việt Nam đến Liên bang Nga.
Đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Công Thương dự và chúc mừng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Tuấn Anh đánh giá Vietnam Airlines đã cùng hãng hàng không quốc gia Nga Airflot thiết lập cầu hàng không quan trọng, góp phần mở ra cơ hội hợp tác kết nối về mọi mặt kinh tế, khoa học, giáo dục, văn hóa du lịch giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Vietnam Airlines mở đường bay đầu tiên đến Liên bang Nga ngày 7 tháng 7 năm 1993 đến năm 2005.
Những đường bay thẳng giữa hai nước Việt Nam Liên bang Nga đã giúp lượng khách vận chuyển của hãng tăng gấp hơn 10 lần so với giai đoạn trước đó.
Cùng ngày, cũng tại thủ đô Moscow, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines và hãng hàng không quốc gia Nga Aeroflot đã ký kết thỏa thuận phát triển quan hệ hợp tác trên các đường bay nội địa của Việt Nam và Liên bang Nga, tiến tới mở rộng trên các lĩnh vực để tối đa hợp tác song phương mang lại lợi ích cho khách hàng.